Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết thời kỳ La Nina đạt đỉnh đã qua.
Nhưng hiện tượng này vẫn duy trì. Đây là hiện tượng bề mặt nước biển lạnh đi một cách bất thường.
Và là yếu tố tác động mạnh mẽ khiến cho bão trên Biển Đông xuất hiện dồn dập trong thời gian qua.
Từ nay đến cuối năm, nhiệt độ mặt nước biển tiếp tục lạnh đi, do đó Biển Đông có thể xuất hiện.
Thêm 1 đến 2 cơn bão, khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta trong 6 tuần còn lại của năm 2020.
Vùng ảnh hưởng tập trung của bão thời kỳ này vẫn nằm ở Trung Bộ và Nam Bộ.
Vì vậy, miền Trung có thể tiếp tục hứng thêm các đợt mưa lớn trong thời gian tới.